như đà lạt thành phố cao hơn mực nước biển một năm trăm linh m hay hạ long thành phố nằm giáp biển đều bị lụt sau mỗi trận mưa lớn
Mét hay Hạ Long, thành phố nằm giáp biển, đều bị lụt sau mỗi trận mưa lớn. Mới đây nhất, cơn mưa rạng sáng ngày 17 tháng 8 khiến nhiều khu vực tại Hạ Long chìm trong biển nước.
Cả hai đô thị này đều có điểm chung là hạ tầng phát triển nóng trong những năm gần đây.
Quay trở lại Hà Nội mà cụ thể là Hồ Gươm mấy tháng trở lại đây.
Một loại đá có tên gọi là vĩnh cửu được sử dụng để lát toàn bộ đường đi xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Cũng nằm trong dự án chỉnh trang Hồ Gươm là hệ thống kè bằng bê tông đúc sẵn cũng đã được hoàn thiện.
Sau khi đá vĩnh cửu được lát hoàn thiện, người ta kỳ vọng Hồ Gươm sẽ thay đổi toàn diện mạo, khoác áo mới lên mình.
Tuy nhiên, ở khía cạnh thoát nước, liệu nó có là ân nhân giúp cho khu vực Hồ Gươm thoát nước nhanh hơn mỗi khi mùa mưa lớn?
Hay lại trở thành tác nhân làm trầm trọng thêm vấn đề?
Có lẽ người dân thủ đô chỉ cần qua vài trận mưa lớn là thấy rõ vấn đề, chứ không nhất thiết phải chờ đợi như cái tên của nó.